Với hơn 600 ca Covid-19 ở trẻ em mỗi ngày được phát hiện qua khám nội trú tại các bệnh viện.
Thời gian qua thì số ca F0 ở trẻ em đang giảm, tuy nhiên là lại rộ lên tình trạng là hậu Covid-19.
Bên cạnh đó thì nhiều trường hợp trẻ bị nhầm lẫn giữa hậu Covid-19 và các bệnh lý khác gây ảnh hưởng đến tính mạng.
Bệnh nhi 4 tuổi này được chuyển từ bệnh viện tỉnh Đắk Nông đến bệnh viện Nhi Đồng 2 tp hcm.
Sau khi mắc Covid-19 cách đây khoảng một tháng, bé thường xuyên bị té, đau đầu nên người nhà nghĩ bé mắc hậu Covid-19.
Tuy nhiên tại bệnh viện, bé gái được chẩn đoán có khối u trong não và được chuyển đến Bệnh viện Nhi đồng 2 tp hcm.
Tại đây các bác sĩ kiểm tra và xác định bị não úng thủy, thế tắc nghẽn do khối u chèn ép và đã được chỉ định mổ ngay sau đó.
Bệnh nhi nhập viện trong tình trạng rất cấp cứu, tức là tri giác thì không có tỉnh táo và cái dáng đi thì bất thường, tức là có ói rồi đi không có còn vững nữa.
Và nghi ngờ chẩn đoán hậu Covid bởi vì trước đó khoảng tầm 2 tuần lễ là ở nhà là bệnh nhi có bị nhiễm Covid.
Và sau khi mà nhiễm Covid xong thì triệu chứng của bệnh nhi nhiều hơn.
Tức là mẹ nói là sau nhiễm Covid thì bệnh nhân có những cái triệu chứng như là biếng ăn, rồi mệt mỏi, ói và cái dáng đi bất thường.
Và nó diễn tiến rất là nhiều cái dấu hiệu về thần kinh, mình gọi là dấu hiệu thần kinh định vị.
Thì đó là những dấu hiệu mà không gặp ở bệnh nhân hậu Covid.
Đây chỉ là một trong số nhiều bệnh nhi bị nhầm lẫn các triệu chứng bệnh với bệnh hậu Covid 19.
Theo các bác sĩ, số bệnh nhi tăng nhanh trong thời gian qua đồng nghĩa với số ca mắc hậu Covid-19 ở trẻ em cũng tăng cao.
Tuy nhiên đa số là các triệu chứng nhẹ.
Hiện tại phòng khám của Bệnh viện Nhi Đồng 2 cũng tiếp nhận những cái lời than phiền của phụ huynh.
Về trẻ có những triệu chứng của hậu Covid như là trẻ có triệu chứng ho kéo dài, mất ngủ, khó ngủ hoặc là khó khăn trong vấn đề học tập, hoặc là bé quấy khóc, hoặc là trẻ nó sẽ.
Có dấu hiệu ăn uống kém, chậm lên cân.
Thì đó là cũng là một vấn đề sức khỏe đáng đáng đáng quan tâm.
Theo WHO, hậu Covid-19 có thể xảy ra ở bất kỳ trẻ nào, kể cả những trẻ trước đó mắc Covid-19 mà không có triệu chứng.
Các triệu chứng của tình trạng hậu Covid-19 có bắt đầu ra ngay từ ngày đầu tiên khi bắt đầu mắc Covid-19.
Rồi tồn tại kéo dài hoặc xuất hiện ở giai đoạn sau này.
Nhưng mà hiện tại thì ta thấy là trẻ em thì thường bệnh nhẹ và những cái triệu chứng hậu Covid nó cũng không phải là quá nguy hiểm.
Nên phụ huynh cũng không nên quá lo lắng.
Mình có thể nếu mà cháu có những dấu hiệu như tôi nói, ví dụ như là ho kéo dài, hoặc là mệt mỏi, hoặc là mất ngủ.
Hoặc là cân ăn uống kém thì có thể đến phòng khám nhi để mình kiểm tra sức khỏe thêm.
Trên thực tế, do dịch Covid-19, nhiều bệnh nhi đến khám khi bệnh ở giai đoạn trễ.
Và việc điều trị trở nên phức tạp.
Theo các bác sĩ, tình trạng hậu Covid-19 ở trẻ em rất hiếm gặp.
Nhưng lại dễ gây nhầm lẫn khi có triệu chứng trùng lắp với các bệnh lý nặng khác.
Như đau bụng viêm ruột thừa, lồng ruột, biếng ăn, mệt mỏi, nôn ói kéo dài.
Có thể gặp trong các bệnh lý thần kinh như u não, xuất huyết não.
Chúng ta biết rằng ở Việt Nam thì cái việc chẩn đoán và điều trị bệnh thường nó trễ.
Nó trễ bởi vì các em bé thường là gia đình không có nhận diện được những dấu hiệu.
Ví dụ như một cái trường hợp như thế nào là đau đầu cần phải đi khám.
Như thế nào là một cái đau đầu bình thường thì thực sự nó khá là khó.
Và đa số các em bé mà ngay cả ở đây thì chúng tôi tiếp nhận thường là ở giai đoạn trễ.
Và cái việc đó nó ảnh hưởng tới cái dự hậu điều trị về sau.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Số ca mắc Covid 19 ở trẻ em trong ngày khoảng 630 ca được phát hiện qua sàng lọc.
Tại các bệnh viện.
Việc chẩn đoán đúng bệnh, điều trị sớm và đúng phương pháp là cách để đạt hiệu quả.
Điều trị cao nhất.
Vì vậy, phụ huynh cần chú ý để sớm nhận diện các dấu hiệu này.
Và tư vấn bác sĩ hoặc đi khám, không để mất giờ vàng trong việc điều trị.